Còn tại tỉnh Thái Nguyên, công an thành phố Sông Công vừa phát hiện bắt quả tang một nhóm gồm 6 đối tượng.
Có hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ vũ khí quân dụng.
Trước đó vào khoảng 21 h 15 phút ngày 2 tháng 3 năm 2022, tổ công tác của Công an thành phố Sông Công.
Đã bắt quả tang 6 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại chỗ ở của đối tượng Mai Thành.
Sinh năm 1970, trú tại tổ 10 phường Thắng Lợi, thành phố Sông Công, thu giữ 4,277 gram ma túy tổng hợp.
Cùng với một số đồ vật là dụng cụ để các đối tượng sử dụng ma túy.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thành tại hai địa điểm thuộc phường Thắng Lợi, thu giữ thêm 63,79 gram ma túy tổng hợp.
Hai khẩu súng ngắn gồm một khẩu súng tự chế, một khẩu súng nghi là súng quân dụng, 5 viên đạn và một số vật chứng có liên quan.